Qua đó đã phát hiện hàng trăm thùng hàng là sữa chua dạng uống đựng trong các chai nhựa có in chữ nước ngoài và chủ cơ sở không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ nào liên quan đến mặt hàng này.
Vào thời điểm kiểm tra, trong kho hàng có nhiều mặt hàng khác nhau như bánh kẹo các loại, đặc biệt là số lượng lớn thùng hàng sữa chua uống in chữ nước ngoài.
Quá trình làm việc, chủ cơ sở không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến mặt hàng này như nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn chứng từ, giấy kiểm định chất lượng an toàn thực phẩm.
Tại kho, bên cạnh các hàng được đựng trong thùng giấy có vẻ như là còn mới thì có không ít những thùng đang được trong tình trạng mục nát, nấm mốc.
Toàn bộ số hàng này đã được tổ công tác thu giữ đưa về trụ sở để tiếp tục tiến hành xác minh làm rõ.
Cơ quan chức năng cũng xác định đại lý này là một mắt xích quan trọng trong đường dây buôn lậu liên tỉnh và đã lấy mẫu phẩm kiểm định để lấy căn cứ xử lý theo quy định.
Chỉ còn một tuần nữa là đến Tết Trung Thu.
Ở thời điểm này thì các cơ sở sản xuất bánh trung thu truyền thống đang bước vào cao điểm sản xuất để tăng cường công tác đảm bảo an toàn thực phẩm trên địa bàn Hà Nội.
Sáng nay, đoàn kiểm tra liên ngành an toàn vệ sinh thực phẩm thành phố Hà Nội đã kiểm tra đột xuất các cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Trên địa bàn quận Tây Hồ. Tại thời điểm kiểm tra cơ sở sản xuất bánh trung thu Hương Trà, đường Thụy Khuê, quận Tây Hồ cho thấy.
Mặc dù chủ cơ sở đã xuất trình đầy đủ hóa đơn chứng từ đầu vào, tuy nhiên nơi sản xuất chưa đảm bảo điều kiện vệ sinh.
Nhân viên làm bánh không sử dụng găng tay hoặc sử dụng găng tay không đúng tiêu chuẩn.
Khi thấy đoàn kiểm tra đến, các nhân viên mới khắc phục.
Bên cạnh đó, khu sản xuất của cơ sở còn sắp xếp lộn xộn, khu vực nướng bánh để cạnh rãnh nước thải chưa được che kín.
Thứ nhất, những cái gì mà nhắc nhở góp ý thì đề nghị chủ cơ sở chỉnh sửa. Thế còn về cơ sở vật chất ấy, là bác phải.

Thứ hai nữa là côn trùng mà lại vào được cái cơ sở sản xuất.
Và để những cái chỗ mà nó chưa đảm bảo như thế thì tôi sẽ giao lại hồ sơ cho ban chỉ đạo quận sẽ xử lý, xử phạt.
Đề nghị trong tuần quận cũng kiểm tra để xem xem có khắc phục không. Còn nếu mà vẫn để tồn tại hoặc là không gọn gàng.
Đảm bảo thì sẽ xử lý khả năng là sẽ tính.
Qua kiểm tra, đoàn công tác cũng đánh giá cao một số các cơ sở đã có ý thức thực hiện tốt.
Việc đảm bảo an toàn thực phẩm trong quá trình sản xuất, chế biến, cơ sở thoáng mát, sạch sẽ.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở đã xuất trình được đầy đủ các giấy tờ cần thiết.
Giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của các nguyên liệu thực phẩm.
Trong quá trình kiểm tra tại các cơ sở, đoàn kiểm tra cũng tiến hành lấy mẫu một số nguyên liệu làm bánh.
Như lạp xưởng, bột, hạt sen, xét nghiệm nhanh trên xe kiểm nghiệm lưu động.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đi kiểm tra thì về cơ bản là các cơ sở kinh doanh, sản xuất và kinh doanh trên địa bàn.
Thì thực hiện chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Thì có một số cái lưu ý nhắc nhở liên quan tới cái vệ sinh.
Và cái thứ hai là cái điều kiện phòng chống dịch.
Trong cái.
Giai đoạn mà chúng ta vừa phải sản xuất kinh doanh vừa phòng chống dịch.
Từ nay cho đến ngày 7 tháng 10, các đoàn liên ngành của Hà Nội sẽ tiếp tục tập trung kiểm tra.
Những cơ sở sản xuất kinh doanh nhập khẩu bánh trung thu.
Khi phát hiện sản phẩm không đảm bảo chất lượng, cơ quan chức năng sẽ lập tức cho dừng lưu thông.
Thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Một thông tin đáng chú ý, vào tối qua, hàng chục người dân thuộc khu phố Đức Lập.
Thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước đã vây bắt thành công một con tê tê bất ngờ đi lạc vào khu dân cư.
Ngay trong đêm, thì đại diện hạt kiểm lâm huyện Bù Đăng cũng có mặt để nhận bàn giao cá thể động vật quý hiếm có khả năng tuyệt chủng này.
Cụ thể vào khoảng 20 h 30 phút, anh Nguyễn Thành Long ở tổ dân phố Đoàn Kết, khu phố Đức Lập.
Tình cờ phát hiện cá thể tê tê ước khoảng 10 kg tại cổng nhà.
Anh đã chi hô các hộ dân xung quanh cùng vây bắt và báo với chính quyền.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng của huyện Bù Đăng đã kịp thời có mặt, tiến hành các thủ tục tiếp nhận cá thể tê tê theo quy định.
Hiện hạt kiểm lâm huyện Bù Đăng đang hoàn tất các thủ tục để tiến hành thả cá thể tê tê về rừng tự nhiên.
Tê tê là loại động vật hoang dã quý hiếm được xếp vào danh sách loài nguy cấp được ưu tiên bảo vệ.
Là loài đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng ở Việt Nam và trên thế giới.
Do đó, mọi hành vi săn bắt, buôn bán và tiêu thụ sản phẩm từ tê tê đều vi phạm pháp luật và bị xử lý hình sự.
Theo thông tin từ Tổng cục Hải quan mới công bố, tính hết tháng 8.
Tổng kim ngạch xuất khẩu từ Việt Nam sang Liên minh châu Âu EU đạt gần 26 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó chỉ tính riêng trong tháng 8, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang thị trường này đạt gần 3,8 tỷ đô la Mỹ.
Như vậy, so với bình quân 7 tháng đầu năm thì kim ngạch xuất khẩu sang EU.
Đã cao hơn khoảng 600 triệu đô la Mỹ.
Đây là kết quả có được nhờ những tác động tích cực từ hiệp định EVFTA.
EVFTA có hiệu lực đã tạo cơ hội lớn cho xuất khẩu của Việt Nam.
Giúp đa dạng hóa thị trường và mặt hàng xuất khẩu, đặc biệt là các mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam.
Được cắt giảm thuế cao như nông sản, thủy sản, đồ gỗ, dệt may, da giày, điện tử.
EU cũng là thị trường lớn thứ ba của hàng hóa xuất khẩu Việt Nam trong 8 tháng qua.
Hiện nay, điện thoại và linh kiện là nhóm hàng xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam sang EU.
Và Liên minh châu Âu cũng là thị trường xuất khẩu lớn nhất của nhóm hàng chủ lực này.
Riêng trong tháng 8, kim ngạch xuất khẩu điện thoại và linh kiện sang châu Âu đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó nâng kim ngạch 8 tháng đầu năm lên 6,96 tỷ đô la Mỹ. Dù giảm 17,2% so với cùng kỳ năm 2000.
Nhưng vẫn chiếm đến 22% tổng kim ngạch xuất khẩu điện thoại và linh kiện của cả nước.
Ngoài ra, EU cũng là thị trường xuất khẩu hàng đầu của nhóm hàng quan trọng của Việt Nam như máy tính.
Sản phẩm điện tử và linh kiện, diệt may, nông sản, giày dép với kim ngạch hàng tỷ đô la Mỹ một nhóm hàng.
Ở chiều ngược lại, tính hết tháng 8, tổng kim ngạch nhập khẩu của Việt Nam từ EU đạt hơn 9,8 tỷ đô la Mỹ.
Riêng tháng 8 đạt gần 1,4 tỷ đô la Mỹ, cao hơn bình quân 7 tháng đầu năm khoảng 200 triệu đô la Mỹ.